Chỉ số già hóa dân số của tp hcm hiện đang ở mức 49,4%, cao hơn cả nước xấp xỉ 1%.
Đây là một trong những yếu tố đáng lo ngại về chất lượng dân số.
Vấn đề này xảy ra bởi thành phố đang phải đối diện với nhiều khó khăn chưa thể giải quyết ngay lập tức.
Như nhà ở, việc làm, môi trường ô nhiễm, vệ sinh an toàn thực phẩm hay dịch bệnh.
Thành phố đang bước vào giai đoạn già hóa dân số.
Trong khi đó, tỷ suất sinh con của người dân thành phố là 1,39 con trên một phụ nữ.
Đây là tỷ suất rất thấp so với cả nước là 2,09 con trên một phụ nữ.
Tính từ năm 2000 đến năm 2019, tỷ suất sinh con của người dân thành phố giảm từ 1,76 con trên một phụ nữ.
Xuống còn 1,39 con trên một phụ nữ.
Thành phố Hồ Chí Minh đang xếp trong nhóm 21 tỉnh thành phố có mức sinh thấp.
Mức sinh thấp sẽ tác động mạnh đến cơ cấu dân số thành phố trong tương lai.
Hiện các cấp, các ngành của tp.

Nhiều cơ chế, chính sách ưu đãi, khuyến khích phụ nữ trong độ tuổi sinh đẻ, sinh đủ hai con.
Góp phần duy trì mức sinh, phục vụ phát triển thành phố.